Tổng cục Thuế vừa có công điện gửi Cục Thuế các tỉnh, thành phố trên cả nước về việc thực hiện gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xe ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước theo chỉ đạo của Chính phủ.
Tổng cục Thuế yêu cầu các cục thuế kịp thời triển khai thực hiện gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xe ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Theo quy định tại Nghị định số 109 mới được Chính phủ ban hành ngày 15 tháng 9 năm 2020 để tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, hỗ trợ đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Được biết, theo quy định tại Nghị định 109 sẽ gia hạn thời hạn nộp thuế thêm 6 tháng đối với số thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 3, tháng 4, tháng 5, tháng 6, tháng 7, tháng 8, tháng 9 và tháng 10 năm 2020 với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.